Cà phê đã trở thành cây chủ lực góp phần thay đổi diện mạo của huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên, giúp bà con nơi đây xóa đói giảm nghèo.
Tuy nhiên, việc tạo dựng thương hiệu cho cà phê Mường Ảng tiến tới tìm đầu ra ổn định cho sản phẩm này vẫn đang là một bài toán khó.
Đặt ra cho các cấp chính quyền địa phương nơi đây, đặc biệt là trước những tiềm ẩn rủi ro về giá cả thị trường như hiện nay.
Một mùa cà phê nữa lại về trong sự trăn trở của người dân Mường Ảng.
Những năm qua, giá cà phê thăng trầm lúc lên lúc xuống khiến người trồng cà phê ở Mường Ảng không khỏi thấp thỏm lo âu.
Người dân kỳ vọng chính quyền huyện sớm xây dựng thương hiệu tập thể cà phê Mường Ảng, góp phần nâng cao vị thế và sức mạnh của sản phẩm trên thị trường, gia tăng giá trị của sản phẩm.
từ năm hai mươi tuổi du lịch nông lực sản phẩm cho người dân mường ảng có giá trên tổng cộng đồng
Được thiên nhiên ưu đãi, thung lũng Mường Ảng giờ đây được phủ xanh bởi rừng cà phê Arabica, mệnh danh là đỉnh cao của các loại cà phê.
Theo các chuyên gia, cà phê Mường Ảng có hương vị đặc trưng riêng và không hề thua kém bất cứ loại cà phê nào.
Thời gian qua, đã có một số doanh nghiệp đầu tư dây chuyền sản xuất cà phê hiện đại với mong muốn sản xuất cà phê sạch.
Mang thương hiệu Mường Ảng Điện Biên.
Để nâng cao cái giá trị của cà phê Mường Ảng.
Thì hội tôi đang xây dựng cái đề án xây dựng nhà máy chế biến cà phê công nghệ cao.
Trong đó gồm có 3 dây chuyền.
Một là dây chuyền sản xuất cà phê phin và cà phê hạt.
Hai là dây chuyền sản xuất cà phê túi lọc.
Và ba là dây chuyền sản xuất cà phê hòa tan.
Để nâng cái giá trị chất lượng của cà phê Mường Ảng.
Lên trên nhất và đưa được những cái sản phẩm đặc trưng của cà phê Mường Ảng ra thị trường.
Theo chính quyền huyện Mường Ảng.
Thời gian qua, huyện đã xây dựng đề tài về xây dựng nhãn hiệu tập thể cà phê Mường Ảng.
Tuy nhiên, khó khăn của huyện là hiện nay nguồn vốn của Bộ Khoa học và Công nghệ chưa bố trí được.
Và chúng tôi đang chờ và cũng đang kết nối với lại Sở Khoa học Công nghệ để liên hệ với Bộ Khoa học Công nghệ.
Làm sao sớm bố.
Trí cái vốn để làm sao sớm xây dựng được cái nhãn hiệu tập thể cà phê Mường Ảng.
Và cái chỉ dẫn địa lý để khẳng định cái chất lượng cà phê Mường Ảng trên thị trường trong nước cũng như là quốc tế.
Hiện toàn huyện Mường Ảng có gần 4.000 hectare cà phê.
Cây cà phê thực tế đã giúp người dân Mường Ảng xóa đói giảm nghèo.
Tuy nhiên, để phát triển bền vững cây cà phê.
Chính quyền huyện Mường Ảng cần sớm xây dựng được thương hiệu.
Từ đó mới có thể giải được bài toán về thị trường tiêu thụ, giá cả cho người dân trồng cà phê nơi đây.